Nhằm mang ánh sáng điện đến vùng biên giới, giúp đồng bào dân tộc thiểu số đi lại an toàn và góp phần giữ an ninh trật tự.
Đồn biên phòng Cà Seng, tỉnh Quảng Bình phối hợp cùng với chính quyền địa phương đã tổ chức khánh thành và bàn giao công trình Ánh sáng vùng biên cho bản Mò O Ồ Ồ, xã Thượng Hóa, huyện Minh Hóa.
Từ đây bản làng thực sự đã có điện thanh sao.
Sau hơn một tháng nỗ lực thi công, công trình ánh sáng vùng biên do đồn biên phòng Ca Seng triển khai thực hiện đã được đưa vào sử dụng trong niềm vui của bà con đồng bào Dục, xã Thượng Hóa, huyện Minh Hóa.
Từ nay mỗi khi đêm xuống, con đường vào các bản làng rực sáng ánh điện, giúp người dân đi lại an toàn và góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn biên giới.
Có điện sáng, làm việc rất tốt, đường đi lên đi xuống rất tốt.
Công trình này cũng đã góp phần vào là cái chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới của xã Thượng Hóa nói chung và là đồng bào dân tộc nói riêng.
Cho nên cũng thay mặt đảng xã cũng xin cảm ơn sự quan tâm của Bộ Chỉ huy và các cán bộ chiến sĩ của đồn biên phòng Cà Seng.
Đồng bào Dục xã Thượng Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình có 203 hộ với 700 nhân khẩu, cuộc sống còn gặp nhiều khó khăn.
Những năm qua, đồn biên phòng Cà Seng, Bộ đội biên phòng Quảng Bình đã luôn quan tâm, giúp đỡ đồng bào tăng gia sản xuất, ổn định kinh tế.
Công trình ánh sáng vùng biên đi vào hoạt động giúp đồng bào nơi đây có thêm niềm vui và an toàn hơn mỗi khi màn đêm xuống.
Công trình ánh sáng đường biên của đồn biên phòng Cà Seng là một trong những cái công trình hết sức có ý nghĩa thiết thực để là nâng cao cái môi trường sống.
Và đảm bảo cái an ninh trật tự ở các bản biên giới. Thì.

công trình ảnh sáng vùng biên phòng cà seng là một trong những công trình hiệp sức có ý nghĩa thiệt thực để nâng cao môi trường sống